Nhằm hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 9, tại Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Ngãi.
Nhiều đơn vị doanh nghiệp, cá nhân, tổ chức đã trao kinh phí ủng hộ đồng bào Quảng Ngãi.
Công ty cổ phần ô tô Trường Hải ủng hộ 2 tỷ đồng, Tập đoàn Hưng Thịnh ủng hộ 1,5 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xăng dầu Quảng Ngãi ủng hộ 300 triệu đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Ga Petrolimex Đà Nẵng và Kiểm toán Nhà nước.
Mỗi đơn vị ủng hộ 100 triệu đồng, công ty trách nhiệm hữu hạn Hiệp Hương, đêm nhạc hát.
Vì miền Trung, mỗi đơn vị ủng hộ 50 triệu đồng. Tính đến chiều ngày 3 tháng 11, tổng số tiền ủng hộ.
Của người dân là hơn 63 tỷ đồng. Tỉnh Quảng Ngãi sẽ công khai kịp thời số tiền ủng hộ này.
Cho các địa phương để giúp người dân bị thiệt hại.